Rừng tràm trong chiến tranh là nơi ẩn giấu cho bộ đội ta.
Rừng tràm trong thời bình là nguồn thu nhập.
Là nơi thanh lọc không khí cho con người.
Cây tràm lớn lên gắn bó với đời sống người dân vùng miệt thứ đã bao năm.
Và giờ đây cây tràm lại được rất nhiều nước trên thế giới biết đến.
Khi mang tên một dòng tranh.
Người đưa vỏ tràm trở thành những bức tranh sống động hấp dẫn cho mọi người. Chính.
Là anh Lê Hoàng Nhân, ngụ xã Đông Hưng B, huyện An Minh, tỉnh Kiên Giang.
Một chiếc cầu tre, một con đò nhỏ, một mái tranh đơn sơ bên dòng sông Trẹm êm đềm.
Và còn rất nhiều hình ảnh đời thường sống động khác được tái hiện trên tranh vỏ tràm.
Đến vùng miệt thứ, chúng ta không chỉ được nghe đờn ca tài tử, trải nghiệm cảm giác đi rừng.
Mà còn có thêm một đặc sản mới là thưởng thức tranh vỏ tràm.
Tràm là loại cây thân gỗ, phân bố rộng trên phạm vi toàn thế giới.
Trong đó tập trung nhiều ở vùng nhiệt đới nóng ẩm.
Ở Việt Nam, tràm tập trung nhiều ở miền Nam.
Trong đó vùng U Minh Hạ của Cà Mau, U Minh Thượng của Kiên Giang và tỉnh Đồng Tháp có số lượng nhiều nhất.
Không phải ngẫu nhiên mà cây tràm trở thành loại cây quen thuộc với người dân vùng miệt thứ.
Bởi nó đã đi sâu vào tiềm thức, vào máu thịt của những con người xứ miệt.
Cái màu nước đen đặc trưng của tràm tạo ra.
Cái màu xanh bạc ngàn của lá tràm đã gắn bó với người dân chẳng rời.
Tràm có thân cao trên dưới 10 mét.
Được trồng để lấy gỗ làm đồ mộc gia dụng, đồ gỗ mỹ nghệ.
Sử dụng ở các công trình xây dựng dân dụng, chưng cất tinh dầu để làm dược phẩm và trị bệnh.
Tuy nhiên giờ đây nó đã trở thành tên cho dòng tranh nghệ thuật đặc sắc.
Anh Lê Hoàng Nhân, một nghệ nhân.

Tràm trở thành những bức tranh sinh động và đi vào lòng người.
Nói về tranh vỏ tràm cũng chưa ai khẳng định được nó có từ bao giờ, do ai khởi nguồn.
Có người cho rằng do một cụ ông quê ở Đồng Tháp.
Ngày xưa do bị địa chủ áp bức đã trôi giạt về xứ Miệt Thứ sinh sống.
Vùng này ngày xưa tràm cây rất to nên ông lột vỏ để lợp nhà.
Quá trình nẹp vách nhà thấy vỏ tràm giống như giấy.
Nên lúc rảnh rỗi, ông hay lấy than củi, vẽ hình hươu nai, chim chóc, cây cối.
Cho con cháu vui.
Đó là hình mẫu sơ khai của tranh vỏ tràm ngày nay.
Từ chuyện xưa, một số họa sĩ khu vực đồng bằng sông Cửu Long đã nghiên cứu chế tác tranh vỏ tràm.
Và phổ biến dòng tranh này hiện nay.
Anh Lê Hoàng Nhân là một trong những người tiếp nối dòng tranh này với một sự ngẫu nhiên.
Năm 2006, sau khi tốt nghiệp Đại học Nông nghiệp về địa phương công tác.
Tại Hội Nông dân xã và xã đoàn Đông Hưng B.
Thông qua các cuộc giao lưu, anh tình cờ thấy được một số bức tranh làm bằng vỏ tràm rất độc đáo.
Sẵn có máu mê vẽ, nên anh tự mày mò tập tành làm tranh và gắn bó với nghề này.
Chưa một ngày học qua trường lớp mỹ thuật hay làm tranh vỏ tràm nào.
Vậy mà giờ đây mỗi bức tranh do anh Nhân tạo ra đều thể hiện được cái hồn của làng quê Nam Bộ.
Của mình là cũng muốn là thông qua cái tranh.
Chàm giới thiệu cái phong cảnh, cái đặc trưng kiến trúc, những cái tiềm năng của những cái đặc trưng của địa phương.
Xét cho cùng như vậy, cái vỏ tràm là một cái sản phẩm bỏ đi.
Nhưng mà thông qua cái việc mình tận dụng nó, mình làm chanh.
Thì tạo nên những tác phẩm tranh có thể khái quát lên cái quê hương của mình.
Cái đoàn khách người ta tới thăm, người ta chọn để làm một quà tặng lưu niệm.
Bản thân thấy rất là vinh dự và sẽ cố gắng bằng.
Cái khả năng của mình làm sao để cho tranh mình ngày một là đẹp hơn.
Ngày một đáp ứng được tốt cái nhu cầu của cái người sử dụng trong cái vài năm tới.
Tranh vỏ tràm thuộc thể loại xé giấy dán.
Chủ yếu sử dụng vỏ từ cây tràm mọc trên các bờ liếp.
Hoặc trong rừng tràm tự nhiên lâu năm, khoảng trên 15 năm.
Vỏ được phơi khô, bóc tách cẩn thận, tẩm hóa chất để tránh mối mọt.
Có loại tranh sử dụng keo dán, có loại không sử dụng keo dán.
Loại hiện tại thường thấy là sử dụng một loại keo đặc biệt.
Để làm cho bức tranh có độ bền cao, giữ được nét quan sơ tự nhiên.
Bóng và đảm bảo màu sắc ổn định, chống mối mọt, chống thấm nước.
Các công đoạn làm tranh phải chuẩn bị chu đáo.
Đầu tiên là tạo mẫu, phát họa đường nét chính của tranh trên bìa cạc tông.
Tùy người làm tranh muốn vẽ gì theo ý thích.
Sau đó lựa chọn sắp xếp vỏ tràm cho phù hợp bố cục tranh.
Bước tiếp theo bóc tách từng lớp vỏ tràm.
Lắp vỏ tràm lên.
Trên nền cạc tông theo thứ tự.
Nền, bối cảnh, con người.
Chỉnh sửa màu sắc, các đường nét chi tiết cho hài hòa.
Dùng thêm keo để đảm bảo độ bền, bóng, sáng.
Cuối cùng, lắp khung tranh và hoàn chỉnh tranh.
Nghe có vẻ khá đơn giản.
Nhưng để tạo ra một bức tranh ưng ý có khi phải mất cả vài tháng.
Nhưng cũng có khi chỉ vài ngày.
Tùy theo nguồn cảm hứng và chất liệu có tìm được hay không.
Nguồn nguyên liệu.
nguồn nguyên liệu thật là
Cái đầu vào của nguồn nguyên liệu và việc tìm nguồn nguyên liệu là do cái ý định của cái người làm tranh.
Thường thì cây tràm thì mình sử dụng hết tất cả các bảng màu có trên cái cây.
Tuy nhiên thì theo mùa khác nhau mình cũng sẽ lựa chọn cái nguồn nguyên liệu phù hợp.
Cho cái ý đồ của mình sáng tác bức tranh.
Cái cây tràm thì nó cũng có 3-4 mảng màu thôi.
Nhưng mà cơ bản là mình lấy hết từ trong ra ngoài.
Và lấy về thì mình mới phân định ra.
mình chỉ phân chia cái màu nguyên liệu của nếp cây tràm
Ra để mình sáng tác tranh.
Vào rừng tràm tìm nguyên liệu cũng là một việc thú vị của những người làm tranh.
Bởi chính tay họ chọn lựa chất liệu.
Chính mắt họ tìm được gam màu mong muốn.
Hoặc một gam màu khó tìm.
Được phát hiện dưới những gốc tràm ngập nước là cả một niềm vui.
Mỗi một lựa chọn, người làm tranh phải tinh ý nhận thấy từ chất liệu.
Vỏ tràm chỉ có ba tông màu chính là nâu sẫm, vàng nhạt và trắng ngà.
Nên cũng khó khăn khi phối.

Mới thấy sự say mê nhiệt tình từ tình yêu nghệ thuật.
Luôn thôi thúc người yêu tranh tìm tòi khám phá.
Loại tranh này đòi hỏi sự kiên trì, sự chịu khó, sự sáng tạo.
Và một cái tâm của người yêu tranh.
Chẳng bao giờ có thể tạo ra hai bức tranh giống nhau dù cùng một người làm.
Bởi chất liệu là tùy tay người chọn.
Xé dày hay mỏng, đậm hay nhạt.
Từng lớp vỏ tràm được bóc tách cũng không giống nhau.
Chọn nguyên liệu đầu vào.
Và việc tiến hành sáng tác tranh là mình phải làm mang tính chất là đồng bộ.
Và nó phải tuân thủ theo một cái quy trình gần như là nó làm xong là không có chỉnh sửa.
Có nghĩa là mình dán chồng lên tất cả các lớp xong là mình chỉ cần lấy nét lại là xong cái bức tranh do đó.
Thì cơ bản là cái việc lựa chọn vỏ tràm cũng khó.
Và cái việc cố định vỏ tràm lên như thế nào để đạt theo cái bố cục chung của tranh.
Thì nó cũng phải đòi hỏi cái tính tỉ mỉ và cái tính chuẩn xác.
Đến thăm phòng trưng bày tranh vỏ tràm miệt thứ của anh Lê Hoàng Nhân.
Du khách đều trầm trồ với những hình ảnh làng quê con người được tái hiện trên tranh.
Không chỉ vì nét đẹp độc đáo, tinh tế của bức tranh.
Mà người xem còn thú vị hơn vì nguyên liệu làm tranh chính là vỏ tràm.
Những thứ tưởng chừng bỏ đi hoặc làm chất đốt.
Chỉ với nguyên liệu rất dân dã nhưng tranh của anh Nhân đã được nhiều nơi chọn mua làm quà tặng.
Và đặc biệt món quà mang đậm hơi thở hồn quê của vùng đất Nam Bộ này.
Đã đến với bạn bè thế giới, là món quà đặc biệt để lại ấn tượng trong lòng du khách gần xa.
Qua cái nhìn nhận thì anh đánh giá cái tranh vỏ tràm là một cái nghệ thuật rất là hay.
Có thể là mình sử dụng cái nghệ thuật mà mình có được tại cái địa phương này về cái vỏ tràm.
Để làm những bức tranh nghệ thuật để giới thiệu quảng bá với lại tất cả mọi người.
Điều đó rất là ok, rất là tốt.
Không chỉ dừng lại ở đó, anh Nhân còn tận dụng lợi thế rừng tràm để làm du lịch sinh thái cộng đồng.
Giúp bà con địa phương vừa có thêm thu nhập, vừa bám rừng, giữ rừng, làm cho rừng đẹp hơn.
Hiện tour du lịch của anh đã thu hút khách trong và ngoài tỉnh đến trải nghiệm.
Sử dụng hiệu quả, khai thác đi kèm bảo vệ là phương châm hoạt động của tour du lịch sinh thái này.
Bởi rừng là nguồn lợi quý, không phải nơi nào cũng có được.
Những phút giây thư thả hòa mình vào thiên nhiên.
Đi gác kèo ong hay có những món ăn ngon đặc sản đồng quê thì hãy cùng tham gia chuyến du lịch này.
Du lịch sinh thái với các hoạt động trải nghiệm khám phá rừng.
Không chỉ dành cho du khách thích cảm giác phiêu lưu, khám phá.
Mà còn là nguồn cảm hứng cho văn nghệ sĩ hay các nhiếp ảnh gia trải nghiệm sáng tác.
Quan trọng trong chuyến đi đó là những hộ dân địa phương cùng dẫn dắt khách đến các địa điểm.
Cùng ăn ở sinh hoạt tại nhà dân.
Hình thức du lịch homestay này thường gặp ở các chuyến du lịch biển đảo ở Kiên Giang.
Và giờ được áp dụng cho du lịch rừng.

rồi tự tay mình nướng nữa
Mình bước xuống cái bờ sông thì mình dỡ được cái lợp, bắt được cái con cá cảm giác rất là ngon. Rồi tự tay mình nướng nữa, nướng xong rồi mình ăn theo cái nguyên thủy hồi xưa.
Giờ cha mẹ mình là dùng đũa chén mà bây giờ mình bẻ ra mình ăn tay.
Trời ơi, cảm giác nó thiệt là nó sung sướng làm sao đâu.
Với những tán rừng tràm có nhiều loài động vật sinh sống.
Và có cả bước chân của những con người yêu nghệ thuật.
Cây tràm mang hồn quê, hơi thở của vùng đất Nam Bộ, của vùng miệt thứ.
Và giờ đây còn đậm hơi thở của một tình yêu nghệ thuật, yêu đất nước.
Thời gian tới, ngoài việc làm tranh vỏ tràm.
Anh Nhân còn cùng với bà con địa phương.
Tiếp tục phát triển và mở rộng thêm nhiều nội dung trải nghiệm trong tour du lịch sinh thái.
Hy vọng không xa, những bức tranh vỏ tràm sẽ ngày càng được nhiều nước trên thế giới biết đến.
Và những cánh rừng tràm của huyện An Minh sẽ là điểm đến lý tưởng cho du khách gần xa.